Xin chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong ngày mai, các hình thế gây mưa tại Bắc Bộ sẽ tiếp tục chi phối.
Nên mưa sẽ duy trì, ban ngày đôi lúc có những khoảng tạnh giáo và hưởng nắng nhẹ.
Nhiệt độ trưa chiều sẽ không cao, phổ biến không quá 33 độ.
Thưa quý vị, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Quý vị và các bạn cần phải lưu ý thời điểm chiều tối và đêm có mưa với lượng khá.
Tại khu vực vùng núi cần phải cảnh giác đề phòng với hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.
Vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Ngoài ra, mưa với lượng khá vào khung giờ cao điểm sẽ ảnh hưởng phần nào.
Đến các hoạt động lưu thông của người dân.
Thưa quý vị, trong 24 giờ tới vào ban ngày, nắng nóng tại khu vực Trung Bộ.
Cũng sẽ có dấu hiệu hạ nhiệt và không còn nắng nóng ở trên diện rộng nữa.
Khu vực có nhiệt độ cao nhất sẽ là từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Phú Yên.
với nhiệt độ vào khoảng 33 cho đến 36 độ.
Các khu vực khác sẽ không có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là 31 cho đến 34 độ.
Về chiều tối sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tại Thanh Hóa, Nghệ An, cục bộ sẽ có mưa to.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới, mưa tiếp tục gián đoạn.
Ở diện vài nơi, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trưa chiều ở mức là 30 ba mươi ba độ tại Tây Nguyên, Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Trên khu vực Biển Đông, bao gồm hai vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Thịnh hành gió Tây Nam ở cường độ cấp 3, cấp 4, có lúc cấp 5, có mưa rào và rông xuất hiện vài nơi.
Ngày có nắng, nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa rào và rông, có lúc có mưa to.
Gió Nam cấp 2, cấp 3. Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.